Trong hai ngày 30 và 31 tháng 5, tại trường Trung cấp nghề cơ khí 1 Hà Nội diễn ra hội thi thiết bị đào tạo tự làm thành phố Hà Nội năm 2000.
Hội thi cấp thành phố được tổ chức 3 năm một lần nhằm tạo phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, đặc biệt đối với việc nâng cao chất lượng đào tạo của hệ thống giáo dục nghề nghiệp thủ đô.
Trên cơ sở hướng dẫn của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội đã cùng các ban ngành của thành phố nhanh chóng chuẩn bị hội thi.
Hội thi năm nay thu hút 54 thiết bị đào tạo tự làm xuất sắc từ 19 cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, các thiết bị đào tạo tự làm năm nay thể hiện rõ sự bắt kịp ứng dụng công nghệ 4.0 trong các thiết bị dạy học, đồ dùng học tập nhằm tối ưu công tác giảng dạy.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4, các thiết bị, đồ dùng dạy học cũng cần được cải tiến, sáng tạo và bắt kịp xu hướng 4.
Đây cũng là một trong những giải pháp trực quan nhất giúp góp phần nâng cao chất lượng đào tạo, chất lượng nguồn nhân lực thủ đô.
Những hoạt động như hội thi thiết bị đào tạo tự làm cần được khuyến khích hơn nữa nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà giáo yêu nghề được cống hiến và phát huy khả năng sáng tạo trong giảng dạy và nâng cao chất lượng đào tạo.